Mới đây, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Sơn La đã ban hành thông báo số 208 về kết quả kiểm tra, xem xét thi hành kỷ luật với tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La. Theo đó đã tiến hành kỷ luật đối với 83 đảng viên có vi phạm liên quan. Cụ thể, đối với đảng viên, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ đối với 8 đảng viên do vi phạm rất nghiêm trọng quy định của Đảng, Nhà nước trong thực hiện nhiệm vụ, gồm Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, Nguyễn Thị Hồng Nga, nguyên cán bộ phòng.
Tổ chức thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.